Thưa quý vị, dù Hà Nội vẫn chưa kết thúc giãn cách xã hội, thế nhưng tại nhiều khu vực ngõ nhỏ.
Để phục vụ nhu cầu của người dân thì các tiểu thương đã bất chấp các quy định họp chợ tự phát.
Tại các khu vực đông dân cư như thế này. Và đây là tình trạng vô cùng nguy hiểm.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Tuyến đường 800A, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội. Dù khu vực này đã được rào chắn bằng barrier.
Và treo biển vùng xanh, kiểm soát chặt chẽ người ra vào khu vực để đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Cho khu dân cư. Thế nhưng các tiểu thương ở nhiều nơi khác nhau vẫn tìm cách để vào được khu vực này.
Và khi các chốt kiểm dịch giao ca thì họ ùa ra đường như thế này.
Cái hành động của họ thì đúng là cũng rất là khó, bởi vì là họ cũng phải lặn lội từ 1-2 giờ đêm. Một.
Giờ đêm mới đến đây. Chúng tôi trực là bắt đầu từ 4 rưỡi sáng.
Cho đến 10 giờ trưa. Nhưng mà họ lợi dụng cái khoảng trước 4 rưỡi và trước sau 10 giờ để họ là hoạt động kinh doanh.
Mặc dù chúng tôi vẫn là nhắc nhở là cái việc buôn bán của các bạn có thể làm ra được cho là nhà mình vinh tân phỉ giai không.
Thế nhưng mà các bạn đang làm khó cho chúng tôi.
Đến cái sự bình an của là khu dân cư, của cộng đồng.
Vận động có, xử phạt cũng có. Thế nhưng chỉ được một thời gian, đâu lại vào đấy.
Dường như các tiểu thương và người dân khu vực không ý thức được mức độ nguy hiểm với kiểu mua bán trao đổi hàng hóa như thế này.
Trộm cắp tội phạm trên địa bàn phường cơ bản được khắc phục.
Tuy nhiên vẫn còn một số ý thức của một số hộ gia đình cá nhân vẫn còn tồn tại và chưa nhận thức được các vấn đề.
Vẫn còn có vi phạm.
Mặc dù đã được các lực lượng cơ quan chức năng và công an của phường xử lý, kiên quyết xử lý và lập biên bản xử phạt.
Mà vẫn các nhiều trường hợp vẫn cố tình.
Và Ủy ban phường cũng đã thường xuyên ra quân để triệt để xử lý triệt để các vấn đề này.
Và hiện nay thì báo cáo các đồng chí là tổ công tác của công an phường là có hai tổ công tác cơ động hàng ngày.
Đi tuần tra thường xuyên kết hợp với các tổ trực chốt cố định để chúng ta xử lý triệt để các vi phạm mà tại các điểm.
Vẫn biết nhu cầu mua bán thực phẩm, hàng hóa thiết yếu của người dân là chính đáng.
Thế nhưng các khu chợ cũng là nơi có nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh hàng đầu hiện nay.
Việc kiểm soát chặt chẽ và không để phát sinh các điểm buôn bán tự phát như thế này.
Đóng vai trò rất quan trọng để kiềm chế các ca bệnh lây nhiễm trong cộng đồng trong thời gian.